Để tiếp tục chia sẻ khó khăn với đoàn viên bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Đoàn viên công đoàn có thu nhập thấp hơn mức lương cơ sở sẽ không phải đóng phí công đoàn.
Và thời gian thực hiện miễn đóng thì chỉ áp dụng cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm nay.
Đối tượng công đoàn viên có thu nhập thấp hơn mức lương cơ sở 1,49 triệu đồng một tháng.
Sẽ không phải đóng phí công đoàn.
Trước đó, do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, cuối tháng 3 năm 2020.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã thực hiện chính sách tạm ngừng đóng phí công đoàn.
Đến ngày 30 tháng 6 đối với doanh nghiệp sản xuất kinh doanh bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Có số lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc phải tạm thời nghỉ việc từ 50% trở lên.